Đối với vấn đề ô nhiễm dòng sông Bắc Hưng Hải, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, cùng với sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và sự vào cuộc của các bộ, ngành, địa phương, tình trạng ô nhiễm môi trường hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải đã được giảm thiểu so với trước đây. Hiện nay, chúng tôi cũng đã xác định được có khoảng 1.823 điểm xả thải gây ô nhiễm môi trường trên toàn tuyến Bắc Hưng Hải, từ Hà Nội, từ Bắc Ninh, từ Hưng Yên, từ Hải Dương đều đóng góp vào cái phần này. Chúng tôi cũng đã đưa ra nhiều cái giải pháp.
Sáng nay, được sự ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Ngọc Toàn, Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, chủ trì hội nghị giao ban công tác Đảng, công tác chính trị Công an Nhân dân 6 tháng đầu năm 2022.
Hội nghị được tổ chức bằng hình thức trực tuyến từ điểm cầu Hội trưởng Bộ Công an với sự tham dự của đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ, công an các đơn vị đến công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương. Báo cáo sơ kết 6 tháng đầu năm 2022 cho biết, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương.
trung tướng nguyễn ngọc toàn cục trưởng của công tác đảng và công tác chính trị chủ trì hội nghị giao ban công tác đảng và công tác chính trị thành phố trực thuộc trung ương
trung tướng nguyễn ngọc toàn cục trưởng của công tác đảng và công tác chính trị chủ trì hội nghị giao ban công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương
Trung tướng Nguyễn Ngọc Toàn đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục đổi mới công tác Đảng, công tác chính trị, làm tốt vai trò xây dựng bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức cách mạng, tinh thần, nghị lực, ý chí quyết tâm, tạo động lực cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Căn cứ hướng dẫn của Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Bộ Công an, chiều nay, Cụm thi đua số 4 tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua Thanh niên Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, thời gian từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022. Cụm thi đua số 4 gồm 12 đơn vị cấp cục trực thuộc Bộ Công an. Hội nghị.
trung tướng nguyễn ngọc toàn cục trưởng của công tác đảng và công tác chính trị thành phố trực thuộc trung ương
trung tướng nguyễn ngọc toàn cục trưởng của công tác chính trị chủ trì hội nghị giao ban công tác chính trị thành phố trực thuộc trung ương
trung tướng nguyễn ngọc toàn cục trưởng của công tác chính trị chủ trì hội nghị giao ban công tác chính trị thành phố trực thuộc trung ương